2 năm qua, việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã trở thành phong trào sinh hoạt chính trị sôi nổi, sâu rộng của cán bộ đảng viên và nhân dân toàn tỉnh Tuyên Quang.
Qua việc học tập Bác đã tạo chuyển biến tác động tích cực trong việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống cho nhân dân.
Học tập và làm theo lời Bác, mỗi tập thể, cá nhân ở Tuyên Quang đều có cách làm hiệu quả gắn với việc làm cụ thể như nhiều giáo viên đăng ký nội dung kèm cặp, giúp đỡ những em học sinh hoàn cảnh khó khăn, học sinh chậm tiến. Đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện thực hiện tốt 12 điều y đức, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh. Các chi bộ thôn vận động nhân dân chăm sóc, nâng cao năng suất, sản lượng theo mô hình thâm canh tăng năng suất đối với các loại cây trồng vật nuôi, xây dựng đường bê tông, nhà văn hóa.
Trước hết là người đứng đầu cấp ủy chi bộ, tôi luôn chủ động phối hợp cùng với ban chi ủy và các tổ chức đoàn thể thôn cùng nhau tuyên truyền vận động bà con nhân dân thi đua phát triển kinh tế gia đình và giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Cũng như anh Lầu, anh Hoàng Văn Tài, dân tộc Mông, bí thư tri bộ thôn Khuổi Phầy, xã Hồng Thái, huyện Na Hàng, Tuyên Quang cũng học theo bác để làm những việc có ích cho người dân.
Anh Tài đã vận động nhân dân trong thôn tận dụng tiềm năng đất đai, khí hậu, đưa cây chè đặc sản Kim Tuyên, Phúc Vân Tiên, cây lê đặc sản vào trồng trên đất đồi, trồng các loại rau trái vụ trên đất ruộng một vụ, mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân.